Đêm qua ngày 8 tháng 5, hai em học sinh lớp 10 của trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh.
Phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị nước cuốn trôi do mưa lớn.
Đến khoảng 8 giờ sáng nay, lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân.
Trước đó khoảng 19 giờ tối mùng 8 tháng 5, sau trận mưa lớn, nước từ thượng nguồn suối Bà Lúa đổ về đoạn cuối nguồn.
Thuộc địa phận khu phố 1, phường Long Bình Tân, khiến đường đi ven suối bị ngập nghiêm trọng.
Lúc này có ba người đi trên hai xe máy qua đoạn đường ven suối, không may bị nước chảy xiết cuốn xuống dòng suối.
Khiến hai người bị nước cuốn trôi và mất tích.
Ngay khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng cùng dân quân và công an địa phương đã đến hiện trường tìm kiếm.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã vớt được xe máy biển số 71 AD 01012 lên bờ.
Trong khi một xe máy và hai nạn nhân vẫn đang được lực lượng chức năng tìm kiếm.
Quả xác minh ban đầu, hai nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích.
Là học sinh của trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh, thành phố Biên Hòa.